Nền nhiệt ngày tăng đều lên mức từ 28 đến 31 độ ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế và 31 đến 33 độ ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận. Đang trong thời kỳ cao điểm của mùa khô ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ. Tuy nhiên, theo nhận
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé